Nằm trong chuỗi hoạt động phục vụ giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2019, sáng nay ngày 13 tháng 4, tức ngày 9 tháng 3 âm lịch.
Tại bến đền Tam Giang, phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì đã tổ chức lễ hội bơi chải truyền thống trên sông Lô năm 2000.
Đây là một hình thức phục hiện có tính nghi lễ và nghệ thuật về việc tập luyện thủy quân.
Thể hiện tinh thần thượng võ trong truyền thống đánh giặc giữ nước từ thời Hùng Vương.
Tương truyền tại ngã ba sông nơi đây, Hai Bà Trưng đã lấy bãi Hạc và bến Tam Giang làm nơi đóng chiến thuyền và luyện quân sĩ.
Đến đời nhà Trần, Triều Văn Vương Trần Nhật Duật được giao nhiệm vụ trấn thủ thành Bạch Hạc.
Đã lấy bãi sông Bạch Hạc làm nơi luyện thủy quân, đóng chiến thuyền đánh đuổi giặc.